Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 17 tháng 9, Công an thành phố Vĩnh Long kiểm tra hành chính một nhà nghỉ tại phường 5 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện Đạt có biểu hiện nghi vấn.
Khi thấy lực lượng công an, Đạt liền ném hộp đựng mắt kính đang cầm trên tay xuống nền gạch.
Qua kiểm tra, bên trong hộp kính có ba bịch ni lông được hàn kín hai đầu chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Tiếp tục khám xét phòng nghỉ của Đạt, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một khẩu súng tự chế, hai viên đạn bằng kim loại.
Tại cơ quan công an, Đạt khai nhận số ma túy trên mua của một người lạ mặt với.
đồng để sử dụng. Riêng khẩu súng và đạn là của một người bạn cho Đạt.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Y Biên Rma, 38 tuổi, trú tại xã Ea Rao, huyện Ea H'leo để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là ông Võ Tự, 72 tuổi.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng ngày 31 tháng 8.
Không thấy vợ và con ở nhà nên Y Biên đã đi đến nhiều nhà người quen ở trong buôn đi tìm.
Y Biên thấy ông Võ Tự đang điều khiển xe máy đi ngược chiều.
Mặc dù không quen biết, không mâu thuẫn, nhưng vì bực tức chuyện không tìm thấy vợ và con của mình.
Nên Y Biên đã dùng cán cuốc đánh mạnh vào đầu khiến ông Tự ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Chưa dừng lại, Y Biên còn tiếp tục dùng phần lưỡi cuốc bổ liên tiếp nhiều nhát vào đầu của ông Tự rồi vác cuốc đi về nhà.
Tại cơ quan công an, Y Biên đã khai nhận toàn bộ hành vi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú, tỉnh An Giang vừa bắt giữ đối tượng Lê Vũ Khanh.
Chú tại ấp Tân Thạnh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Sau một năm qua Campuchia lẩn trốn lệnh truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng 22 h 50 phút ngày 28 tháng 5 năm 2018.
Lực lượng công an bắt quả tang Phạm Thị Thắm tàng trữ ba bọc ma túy đá.
Ngày 6 tháng 6 năm 2018, cơ quan công an ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Thắm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình điều tra, thu thập chứng cứ xác định Lê Vũ Khanh đã nhiều lần cùng với Thắm.
Bán ma túy cho các đối tượng nghiện trên địa bàn huyện để kiếm lời.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện An Phú đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Khanh, nhưng Khanh đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau một năm qua Campuchia lẩn trốn, vào ngày 15 tháng 9 năm 2019, Khanh vừa trở về nhà thăm gia đình.
Thì bị lực lượng công an thị trấn Long Bình phối hợp cùng với công an xã Khánh An bắt giữ.
Hiện tượng cá chết đồng loạt ở nhiều địa phương tại tỉnh Hà Tĩnh bắt đầu từ ngày 9 tháng 9.
Tại huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên và thành phố Hà Tĩnh.
Đến nay thì cơ quan chức năng đã thống kê được hơn 120 tấn cá chết, giá trị thiệt hại ước tính trên 12 tỷ đồng.
Sau khi trực tiếp đến hiện trường cá chết hàng loạt để khảo sát nắm tình hình, phân tích mẫu nước.
Bước đầu, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Tĩnh đã có nhận định về nguyên nhân khiến cá chết hàng loạt.
Thời gian xảy ra hiện tượng cá chết, nước trên sông Nghèn, sông Đò Điệm tại thời điểm khảo sát có màu đục, đỏ sẫm.
Hai bên bờ sông có nhiều bèo tây.
Trước đó do hạn hán, bèo tây bị chết và phân hủy, lắng xuống đáy sông.
Khi gặp mưa lớn, bèo tây trôi về, phủ gần kín mặt sông Nghèn.
Quá trình sinh trưởng đã làm tăng hàm lượng các chất hữu cơ trong nước, đẩy quá trình trao đổi nhiệt trong nước tăng nhanh.
Khi nhiệt độ trong nước tăng làm cho quá trình phân hủy hữu cơ trong nước cũng tăng mạnh.
Gây ra lượng oxy hòa tan trong nước giảm nhanh.
Có một số loại khí độc đã xuất hiện, chủ yếu là metan CH4 hay hydro sulfur H2S làm cho nước có mùi.
Những yếu tố trên kết hợp đã gây ra hiện tượng cá chết bất thường đồng loạt.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh và mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác của chúng tôi trên ANTV.